Thông tin từ Bộ Y tế vào ngày hôm nay cho biết có 38.943 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi lên 1.635.899 ca.
Và trong ngày hôm nay có 16.135 ca mắc mới COVID-19 tại 60 tỉnh, thành phố.
Và thành phố Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất với 2.948 ca.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 31 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Kính thưa quý vị, hiện nay tỉnh Đồng Nai hiện có 31 khu công nghiệp đang hoạt động.
Và đã có quyết định là thành lập mỗi khu công nghiệp là một trạm y tế lưu động.
Nhưng mà mới chỉ có 13 trạm y tế lưu động đang hoạt động.
Và các trạm còn lại thì đang chờ vì nhiều lý do khác nhau.
Thực tế cho thấy là các trạm y tế lưu động khu công nghiệp đã góp phần chia sẻ gánh nặng.
Với y tế địa phương.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ghi nhận tại văn phòng trạm y tế lưu động khu công nghiệp Amata là hai thùng container.
Dù tạm bợ nhưng vẫn được thiết kế đủ công năng, cũng có đủ các vật dụng cơ bản.
Để xử lý các tình huống có liên quan đến các ca f f1 của các doanh nghiệp.
Trạm chỉ có 4 nhân viên và họ có mặt suốt 24 trên 24 giờ tại đây.
Nhiệm vụ của họ là nhận các cuộc gọi của tất cả các doanh nghiệp trong khu công nghiệp Amata.
Khi có ca f.
Nghi ngờ hoặc test nhanh dương tính.
Từ đó hướng dẫn doanh nghiệp xử lý tạm thời rồi trực tiếp xuống doanh nghiệp điều tra.
Truy vết và phân loại F F1 để đưa đi cách ly.
Ngoài ra, trạm cũng là nơi để công nhân đến khai báo y tế, test covid khi có triệu chứng.
Số lượng nhân viên thì ít nhưng công việc nhiều.
Nên mỗi người mỗi việc.
Tối, đêm nhiều khi cũng có ca cấp cứu hoặc những ca mà người nước ngoài yêu cầu phải đến khám tại công ty.
Chúng tôi cũng chia nhau ra tranh thủ đi và cố gắng nghĩa là làm hết thời gian để làm sao đảm bảo nhất.
Để cho các doanh nghiệp không ý kiến, không có những cái bức xúc khi mà gọi nhân viên y tế mà không kịp đến.
Chúng tôi là khi mà nhận được điện thoại là sẽ chia nhau.
Những ai phụ trách về mảng gì là chúng tôi chuẩn bị và đi đến doanh nghiệp.
Để khám và cấp thuốc nếu có.
Trạm y tế lưu động khu công nghiệp Amata đi vào hoạt động vào giữa tháng 11 năm 2020.
Đã có khoảng 30 doanh nghiệp với tổng số hơn 700 f và hơn 500 f1 liên quan đã được trạm xử lý.
Trong đó, đa phần F được doanh nghiệp hỗ trợ xe đưa về cách ly tại nhà.
Còn những trường hợp không đủ điều kiện thì được cách ly tập trung.
Cũng có những ca cách ly tại doanh nghiệp chuyển nặng sẽ được cấp cứu rồi chuyển vào các bệnh viện dã chiến.
Những ngày cao điểm thì mỗi người phải đi đến 4.
Công ty xử lý 20 30 F0.
Thì công việc tuy cũng nặng chứ lượng F0 tập trung trong công ty nên cũng khá là xử lý cũng ổn hơn.
Vì như ngoài cộng đồng thì người ta sẽ phân bổ nhiều địa điểm khác nhau.
Còn ở công ty thường tập trung lại một địa điểm nên vấn đề xử lý cũng không đến nỗi là quá nặng.
Công ty Fleming Việt Nam, doanh nghiệp chuyên sản xuất nến trang trí xuất khẩu sang thị trường Mỹ, châu Âu.
Vừa có một ca F và 3 ca F1 liên quan.
Thời gian qua, công ty này cũng đã ghi nhận hơn 10 ca mắc Covid.
Vừa liên hệ với trạm, nhân viên y tế đã hướng dẫn và trực tiếp xuống công ty lấy mẫu xét nghiệm cho ba F1.
Còn F đã được đưa về cách ly tại nhà sau hai lần test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Với cái sự hỗ trợ như vậy thì doanh nghiệp cảm thấy tự tin hơn vì là mình biết cái quy trình đúng để mà xử lý ca F0, F1 như thế nào.
Cũng như là tất cả những cái biện pháp mà mình sử dụng sẽ được hiệu quả hơn.
Việc triển khai các trạm y tế lưu động.
Khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, mặc dù có nhiều khó khăn, nhất là vấn đề nhân lực y tế.
Nhưng thực tế cho thấy các trạm y tế lưu động tại khu công nghiệp đã góp phần chia sẻ gánh nặng cho y tế địa phương.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, thông tin từ Sở Y tế Long An cho biết.
Địa phương đã phát hiện trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Cụ thể như sau, ca nhiễm biến thể Omicron này là bệnh nhân có quốc tịch Trung Quốc.
Là chuyên gia làm việc tại một doanh nghiệp ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Vào ngày 25 tháng 12 năm 2021.
Người này đã nhập cảnh vào Việt Nam qua sân bay Tân Sơn Nhất trên chuyến bay mang số hiệu QR970 với số ghế là 31A.
Sau khi nhập cảnh, người này được đưa đi cách ly tập trung tại khách sạn Happy 2, huyện Bến Lức, Long An.
Vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, người này được lấy mẫu xét nghiệm PCR lần 1 và có kết quả xét nghiệm là âm tính.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm PCR lần 2 và có kết quả xét nghiệm là dương tính.
Được lấy mẫu bệnh phẩm.
Giải trình tự gen SARS-CoV-2 thì cho kết quả nhiễm biến thể Omicron.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng vừa ký ban hành công điện số 28 ngày 11 tháng 1 năm 2022.
Về việc thần tốc tiêm vaccine và đẩy mạnh thực hiện các biện pháp phòng covid mười chín.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu như sau.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tập trung chỉ đạo thực hiện nghiêm quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch.
Theo đúng các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là biện pháp 5K và đặc biệt là nâng cao ý thức người dân bảo vệ sức khỏe cho chính mình.
Cho gia đình mình, cho cộng đồng và các biện pháp ứng phó với biến chủng mới Omicron.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, mất cảnh giác, tăng cường việc điều trị tại nhà theo hướng dẫn kỹ lưỡng.
Chặt chẽ của Bộ Y tế đối với người mắc COVID-19 nhẹ và không có triệu chứng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện thần tốc hơn nữa chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế và mục tiêu của Chính phủ đề ra.
Tổ chức các tổ lưu động khẩn trương tiêm vét vaccine ngay tại nhà cho những người không thể đến nơi tiêm tập trung.
Những địa phương, cơ quan, đơn vị nào không đủ lực lượng để tổ chức khám chữa bệnh covid mười chín.
Tiêm chủng và nhất là các lực lượng y tế cơ sở để triển khai tăng cường điều trị tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thì báo cáo ngay cho cấp có thẩm quyền để tiến hành điều động lực lượng hỗ trợ nhanh chóng kịp thời.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm bảo đảm đủ vaccine phòng và thuốc cho điều trị covid mười chín.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt việc sản xuất, tự chủ vaccine trong nước nhanh nhất có thể và bảo đảm khoa học, an toàn, hiệu quả.
Bộ Y tế chủ trì cùng với Bộ Giáo dục và Đào tạo, các cơ quan hữu quan khẩn trương nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm quốc tế, trong nước.
Triển khai nhập khẩu, tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em dưới mười tám tuổi bảo đảm an toàn, kịp thời, khoa học, hiệu quả.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng liên tục tăng cao.
Trung bình mỗi ngày có hơn 400 trường hợp dương tính.
Và trước tình hình đó, ngành y tế thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương chuẩn bị cơ sở vật chất.
Trang thiết bị để kích hoạt lại bệnh viện giã chiến số 2 tại khu ký túc xá sinh viên phía tây thành phố.
Bệnh viện giã chiến số 2 được thiết lập trên cơ sở 4 tòa nhà của ký túc xá sinh viên phía tây thành phố.
Với quy mô là 2.000 giường bệnh.
Cơ sở điều trị COVID-19 này được thiết lập đầy đủ công năng như một bệnh viện đa khoa.
Các phòng hồi sức tích cực cũng được thiết lập đảm bảo công tác cấp cứu, điều trị khi bệnh nhân có diễn tiến bất thường.
Hiện tại một số phần việc cuối cùng đang được đơn vị thi công khẩn trương hoàn tất.
Bệnh viện Đà Nẵng cũng sẵn sàng nhân lực để kích hoạt khi số ca bệnh tăng nhanh trong những ngày tới.
Theo Sở Y tế Đà Nẵng, số ca nhiễm COVID-19 trong những ngày gần đây có xu hướng gia tăng.
Trung bình mỗi ngày có 400 trường hợp là dương tính.
Và để đảm bảo cho công tác điều trị, ngành y tế Đà Nẵng vẫn duy trì tổ chức theo 3 tầng điều trị.
Với khả năng đáp ứng từ 4 đến 5 giường bệnh.
Ngoài ra còn bố trí từ 150 đến 250 giường để điều trị cho bệnh nhân nặng.
Thông tin từ Sở Y tế Yên Bái, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Yên Bái.
Từ 18 h ngày mười tháng 1 đến 18 h ngày 11 tháng 1 năm 2022, tỉnh đã ghi nhận thêm 101 ca mắc mới COVID-19.
Và đây là lần đầu tiên số ca mắc mới trong ngày tại Yên Bái vượt ngưỡng 100 ca.
Đáng lưu ý là 48 trường hợp phát hiện qua lấy mẫu giám sát tại công ty thỏ Nippon Joki Việt Nam.
Tại xã Thượng Bằng La, huyện Văn Chấn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Bắc Ninh yêu cầu tạm dừng tổ chức lễ hội, các hoạt động trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đối với cơ sở tín ngưỡng tôn giáo thờ tự tiến hành các nghi lễ do các chức sắc tôn giáo tại cơ sở đó thực hiện.
Đối với các địa phương được tổ chức nghi lễ tâm linh, tại phần lễ không quá 10 người có mặt.
Và phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác tiêm chủng vaccine.
Và đảm bảo sử dụng vaccine nhanh chóng, hiệu quả.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vào ngày hôm qua.
Vừa có công điện đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố tăng cường chỉ đạo.
Việc đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng.
Các tỉnh cần hoàn thành tiêm chủng liều cơ bản cho người từ mười hai tuổi trở lên trong tháng 1 năm 2022.
Và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Theo công văn 10722 ngày 17 tháng 12 năm 2021 về việc tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín liều cơ bản và liều nhắc lại trong quý i năm 2022.
Các đơn vị y tế giả soát không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi giả soát, khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương quản lý bảo vệ tối đa các đối tượng nguy cơ cao.
Đảm bảo được tiêm chủng đủ liều, được tiếp cận các dịch vụ y tế nhanh nhất.
Tốt nhất ngay tại địa phương. Thực hiện chỉ đạo của.
Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác tiêm chủng vaccine.
Và đảm bảo sử dụng vaccine nhanh chóng, hiệu quả.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ngày hôm qua vừa có công điện đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố.
Tăng cường chỉ đạo việc đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng.
Các tỉnh cần hoàn thành tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên.
Trong tháng 1 năm 2022 và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Theo công văn.
0722 ngày mười bảy tháng mười hai năm 2021 về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Liều cơ bản và liều nhắc lại trong quý I năm hai nghìn hai mươi.
Các đơn vị y tế giả soát, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi rà soát, khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Đảm bảo an toàn trong tiêm chủng, Bộ Y tế đề nghị các địa phương quản lý.
Bảo vệ tối đa các đối tượng nguy cơ cao, đảm bảo được tiêm chủng đủ liều.
Được tiếp cận các dịch vụ y tế.
Nhanh nhất, tốt nhất ngay tại địa phương.